Trước diễn biến phức tạp của bão số 6, UBND tỉnh Bình Định đã triển khai các giải pháp cấp bách để ứng phó với bão số 6.
Theo dự báo, bão số 6 sẽ đổ bộ trực tiếp vào khu vực từ Bình Định, Phú Yên.
Với sức gió cấp 9, 10, giật cấp 12, 13, khả năng bão gây sóng cao ngoài khơi 7 đến 8 mét, ven bờ từ 4 đến 6 mét, nước dâng từ 2 đến 3 mét.
Do kết hợp giữa bão và không khí lạnh, lượng mưa có thể từ 200 đến 400 mm.